hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi thành phố này chỉ có hơn 2 triệu dân, tỷ lệ phủ vaccine mũi 1 đạt hơn 100.
Bao gồm người ngoại tỉnh, mũi hai gần 100%, trẻ em từ 12 đến 17 tuổi cũng đạt tỷ lệ như vậy.
So với quy chuẩn chung, Hải Phòng chưa đến mức phải áp dụng vùng đỏ cho toàn thành phố.
Tuy nhiên, chính quyền đã quyết định nâng lên một cấp độ để phòng chống dịch.
Ông Nam lý giải, Hải Phòng là địa phương có 5 hệ thống giao thông bao gồm.
Cảng biển, cảng tuyến đường sông, đường sắt, hàng không và đường bộ.
Thứ hai, thủy thủ nước ngoài đến Hải Phòng nhiều khi biến chủng Omicron đang diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, người từ các tỉnh thành khác về Hải Phòng lao động cũng rất nhiều.
Hơn nữa từ khi thực hiện nghị quyết 128, người dân lơ là chủ quan.
Vì thế, khả năng lây và bùng phát dịch bệnh trên địa bàn thành phố cảng biển lớn nhất cả nước là rất lớn.
Chúng tôi có chỉ đạo nâng lên một cấp để hạn chế mức lây lan dịch bệnh, ông Nam nói.
Về việc nâng thành vùng đỏ sẽ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh buôn bán của người dân.
Lúc Tết cận kề, lãnh đạo mong muốn người dân chấp hành và tuyệt đối không được chủ quan.
Thực hiện tốt 5K. Với những biện pháp mạnh như vậy, chính quyền Hải Phòng kỳ vọng.
Số ca mắc sẽ thuyên giảm những ngày tới đây.
Từ đó chúng tôi sẽ điều chỉnh các biện pháp để bà con kinh doanh buôn bán.
Nhưng lưu ý người dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không vì điều đó mà để dịch bùng phát, Phó Chủ tịch Hải Phòng nhấn mạnh.
Về việc di chuyển của người dân về Hải Phòng ăn Tết khi thành phố siết chặt hoạt động.
Ông Nam thừa nhận sẽ ảnh hưởng, song thành phố đã có giải pháp.
Như những nơi còn vùng xanh cấp độ 1 thì vẫn cho các bến xe hoạt động.
Tuy nhiên, điều này sẽ dẫn đến việc người dân di chuyển từ vùng đỏ sang vùng xanh.
Theo ông Nam, thực hiện nghị quyết 128, thành phố không cấm người dân và chỉ tuyên truyền là chính.
Khi số ca mắc giảm, chuyển biến tích cực, thành phố sẽ có những điều chỉnh nhằm thích ứng an toàn.
Linh hoạt để người dân vui Tết đón xuân, ông Nam nói thêm.
Theo CDC Hải Phòng, ngày 8 tháng 1, thành phố này có thêm 4.
Quận huyện gồm Ngô Quyền, Hải An, Kiến An, Kiến Thụy thành vùng đỏ.
Nâng tổng số nhóm người có nguy cơ rất cao trên địa bàn bốn huyện Tiên Lãng, Vĩnh Bảo.
An Lão và Cát Hải thuộc vùng cam, tức cấp độ dịch 3.
Hải Phòng chỉ còn huyện đảo Bạch Long Vĩ, nơi cách đất liền khoảng 110 km.
Vẫn duy trì được vùng xanh tuyệt đối, không có ca mắc covid mười chín.
Bà con yên tâm rằng những nơi còn vùng xanh cấp độ 1 thì vẫn cho các bến xe hoạt động.
Tuy nhiên, thực hiện nghị quyết 128, thành phố không cấm.
Người dân và chỉ tuyên truyền là chính, do đó chúng ta hãy thật cẩn trọng khi di chuyển.
Hạn chế tiếp xúc tụ tập khiến dịch bệnh tại thành phố Hoa Phượng Đỏ trở nên căng thẳng các bạn nha.
Lo ngại dịch bệnh Covid-19 bùng phát dịp Tết Nguyên đán.
Hải Phòng đã áp dụng cấp độ 4 vùng đảo với toàn thành phố.
Còn Quảng Ninh dự báo đỉnh dịch lên đến 1.000 ca mỗi ngày vào ngày 25 tháng 1.
Ngày 8 tháng 1, Hải Phòng đã nâng cấp độ dịch toàn thành phố lên mức.
Bốn, nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Sau khi 131 trên 218 xã phường thị trấn chuyển sang cấp 4.
Theo Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hải Phòng, tất cả quận nội thành gồm Hồng Bàng, Ngô Quyền.
Lê Trân, Hải An, Đồ Sơn, Dương Kinh, Kiến An và ba huyện Thủy Nguyên, Kiến Thụy, An Dương.
Dịch đều ở cấp độ 4.
Các huyện còn lại là Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, Cát Hải và An Lão đang ở cấp độ 3.
Nguy cơ cao vùng cam.
Thành phố chỉ còn huyện đảo Bạch Long Vĩ, cách đất liền 100 km chưa ghi nhận F.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu từ ngày 8 tháng 1, người đến từ vùng đỏ, vùng cam.
Nếu tiêm đủ mũi vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, nếu chưa tiêm đủ hai mũi hoặc tiêm hai mũi.
Chưa đủ 14 ngày, cũng như là những người già yếu, bệnh nặng, trẻ nhỏ thì phải cách ly tại nhà 14 ngày.
F được phân loại điều trị tại nhà và cơ sở y tế.
Từ ngày 8 tháng 1, thành phố cũng tạm dừng vận tải khách công cộng bằng xe buýt nội tỉnh và liên tỉnh.
Dừng vận hành tuyến cố định nội tỉnh.
Vận tải khách bằng xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch trên địa bàn các xã, phường, thị trấn.
Có mức độ dịch cấp độ 4 cũng bị tạm dừng. Nếu phương tiện có hành trình bắt buộc của các địa phương.
Nêu trên thì không được dừng đổ đón trả khách.
Theo ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, tỷ lệ ca nhiễm trên dân số của Hải Phòng.
Hiện nay không cao so với quy chuẩn chung, chưa đến mức phải áp dụng vùng đỏ cho toàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, dịch đang diễn biến phức tạp, người dân có yếu tố chủ quan nên thành phố nâng cấp độ dịch cao.
Và sớm hơn để hạn chế lây lan.
Khi sang vùng đỏ thì các dịch vụ sinh hoạt công cộng ngoài trời phải dừng lại.
Các nhà hàng phục vụ ăn uống chỉ được bán hàng mang về.
Quảng Ninh lên phương án ứng phó khi dịch lập đỉnh.
Đáng chú ý là những ngày qua, các ca mắc mới trên địa bàn tỉnh đều tăng lên theo từng ngày.
Và dự kiến đến ngày 25 tháng 1, tức là ngày 23 tháng Chạp sẽ là đỉnh của đợt dịch lần này.
Với con số khoảng 1.000 ca một ngày.
Trước kịch bản này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Tường Văn nhấn mạnh.
Việc xây dựng kế hoạch thu dung điều trị cho các tình huống có thể xảy ra là rất quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Văn, thời gian từ nay đến đỉnh dịch là rất gần và cận kề thời điểm nhân dân đón Tết Nguyên đán.
Nên ngành y tế xác định cụ thể lại về nguồn nhân lực, làm rõ vấn đề tổ chức thực hiện.
Đối với từng tuyến điều trị, điều trị tại nhà, ngoài cơ sở y tế và tại các cơ sở y tế.
Các địa phương phải chủ động tổ chức mua sắm các trang thiết bị, vật tư, sinh phẩm hóa chất, thuốc.
Theo đúng phương án đã xây dựng, trước mắt là phương án có 1.000 ca mắc mới một ngày.
Xác định lại về khả năng số bệnh nhân có thể cách ly tại nhà, sẵn sàng đáp ứng về cơ sở hạ tầng.
Của các cơ sở cách ly, điều trị y tế và nhân lực cho từng kịch bản.
Trong trường hợp gặp khó khăn về nhân lực, kinh phí, trang thiết bị, vật tư y tế.
Các địa phương phải chủ động báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh để có phương án tháo gỡ kịp thời.
Quảng Ninh cũng khuyến cáo người dân cân nhắc sử dụng các dịch vụ và các hoạt động có nguy cơ.
Lây nhiễm cao như đám cưới, liên hoan, quán nước, các đám hiếu, hạn chế tối đa việc tổ chức ăn uống.
Tiếp khách, người dân thực hiện tốt 5K và thực hiện tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine cần thiết.
Theo đó, đối với bệnh nhân F điều trị tại nhà thì thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính thì tiếp tục cách ly điều trị 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm lại vào ngày thứ bảy.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính thì kết thúc điều trị và tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với bệnh nhân F điều trị tại cơ sở y tế không có triệu chứng lâm sàng thì xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 9.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc CT trên 30 thì kết thúc điều trị.
Và tiếp tục cách ly ở nhà trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với ca bệnh có triệu chứng lâm sàng thì xét nghiệm RT-PCR vào ngày thứ 14.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc CT trên hoặc bằng 30 thì kết thúc điều trị và tiếp tục cách ly tại nhà trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Đối với những người là F1 đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19 thì cách ly y tế 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú nếu đủ điều kiện, tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Những trường hợp này phải xét nghiệm nhanh kháng nguyên ngay khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh xác định F, nếu kết quả âm tính thì giải phóng F2 và khuyến cáo F2 tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên sau khi được giải phóng.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ bảy, nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh F0, nếu âm tính thì kết thúc cách ly và thực hiện tự theo dõi sức khỏe. Đối với các F1 là những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều cơ bản vaccine phòng COVID-19 thì thực hiện cách ly chặt chẽ tại nhà hoặc cơ sở cách ly 14 ngày, tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo. Những người này cũng phải xét nghiệm nhanh kháng nguyên khi bắt đầu thực hiện cách ly. Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh xác định F0, nếu kết quả âm tính thì thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Đồng thời, thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 14, nếu kết quả dương tính, xử lý như ca bệnh F0, nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Và thực hiện tự theo dõi sức khỏe. Mặt khác, thành phố Hải Phòng cũng đôn đốc các địa phương, đơn vị tăng cường triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 lưu động.
Tiêm vét cho những người tuổi cao có bệnh nền, phụ nữ có thai, phụ nữ sau sinh và tập trung tiêm mũi vaccine tăng cường và tiêm nhắc lại theo chỉ đạo của Bộ Y tế.